Tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, hiện nay người Hơ Mông cũng đã biết tận dụng và phát huy thế mạnh của địa phương để phát triển du lịch, nhất là du lịch cộng đồng, từ đó tạo thu nhập cho gia đình, đồng thời cũng tạo việc làm cho chính người dân địa phương.
Gia đình ông Giàng Vàng Lử ở bản Lìm Mông, xã Cao Phạ lựa chọn việc trồng các loài hoa trên đèo Khau Phạ để tham quan, chụp ảnh lưu lại những hình ảnh đẹp cho du khách.
Trước gia đình ông chỉ tập trung trồng hoa tam giác mạch, nhưng năm nay gia đình đã đưa thêm một số giống hoa mới về trồng tại khu vực đèo nên đã thu hút đông du khách hơn. Từ đó tạo cho gia đình có nguồn thu hàng chục triệu đồng mỗi vụ hoa.
Nhất là những ngày cao điểm của mùa du lịch thì mỗi ngày thu được cả triệu đồng từ dịch vụ này. Trong thời gian tới, gia đình tôi sẽ tiếp tục phát triển các loài hoa như thế này để thu hút khách và tạo nguồn thu cho gia đình và thoát nghèo bền vững.
Khu nhà nghỉ sinh thái Ecolis tại bản Hua Khoát, xã Nậm Khắt, cách quốc lộ 32 gần 6 km. Bên cạnh những khung cảnh hùng vĩ của thiên nhiên, khu du lịch sinh thái gồm 7 nhà được lấy cảm hứng thiết kế kết hợp giữa kiến trúc mái nhà truyền thống của người Mông lợp bằng gỗ thông và nếp nhà sàn của người Thái.
Tính từ đầu năm 2018 cho đến nay, khu nhà nghỉ dưỡng tại xã Nậm Khắt đã thu hút hàng nghìn lượt du khách đến tham quan và nghỉ dưỡng, và hầu hết du khách đến đây chủ yếu là khách nước ngoài.
Đây là.
Lần đầu tiên tôi đến với Mù Cang Chải, tôi cảm thấy phong cảnh ở đây thật tuyệt vời và rất đẹp, cộng với con người nơi đây rất thân thiện. Lần sau chắc chắn tôi sẽ còn đến nhiều lần nữa.